Tại xã An Khánh, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre, Liên đoàn Quy hoạch và Điều tra Tài nguyên nước miền Nam.
Thuộc Trung tâm Quy hoạch và Điều tra Tài nguyên nước Quốc gia, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Phối hợp cùng chính quyền địa phương tổ chức bàn giao điểm cung cấp nguồn nước ngọt miễn phí.
Cho người dân vùng hạn mặn tỉnh Bến Tre.
Điểm cung cấp nguồn nước ngọt được lắp đặt tại xã An Khánh nhằm hỗ trợ khẩn cấp nguồn nước ngọt.
Cho người dân trong xã và một số khu vực lân cận.
Hệ thống có khả năng cung cấp nước ngọt tới lưu lượng 300 mét khối mỗi ngày.
Tổng kinh phí đầu tư xây lắp trên 200 triệu đồng.
Sau lễ bàn giao, có rất nhiều người dân trong khu vực đã mang can nhựa đến lấy nước miễn phí chuyển về nhà sử dụng.